Ngày 15 tháng 4, Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, giám định mức độ thiệt hại hơn 1,2 hectare rừng.
Để xử lý hai đối tượng hủy hoại theo quy định của pháp luật.
Trước đó ngày 10 tháng 4, Công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang hai đối tượng cùng chú.
Tại xã Ea Nam, huyện Ea H'leo đang cưa hạ cây rừng ở tiểu khu 150 thuộc xã Ea Lơi, huyện Ea Súp.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn cao su và lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắk quản lý.
Tại đây các đối tượng đã dùng cưa tay và dựa phát chặt hạ khoảng 0,3 hectare cây rừng.
Các cây bị chặt hạ có đường kính từ 7 đến 15 cm.
Bước đầu các đối tượng khai nhận những ngày qua do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên giá lúa lên cao.
Vì không có tiền mua lúa nên đã rủ nhau vào rừng chặt cây chiếm đất chờ đến mùa mưa để xạ lúa.
Vụ việc đang được công an huyện Ea Súp tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.